Thông tin từ Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cho biết, chỉ trong vòng 10 ngày qua.
Bệnh viện đã tiếp nhận hai bệnh nhi bị mắc bệnh dại do chó cắn và đáng tiếc là cả hai trường hợp đều đã tử vong.
Hai trường hợp gồm một cháu bé 9 tuổi ở tỉnh Sơn La và một cháu bé 12 tuổi ở tỉnh Hòa Bình.
Các cháu nhập viện đều có những triệu chứng lâm sàng của bệnh dại.
Mặc dù đã được các bác sĩ tích cực điều trị nhưng sau đó hai bé đều tử vong.
Điều đáng nói là gia đình của hai em bé đều không biết con mình từng bị chó cắn. Sau khi bệnh nhân vào viện thì các cháu thể hiện rất là rõ, ví dụ nó hoảng hốt, kích thích cả hai cháu, kèm theo các biểu hiện như là sợ nước, sợ gió, sợ cả ánh sáng, sợ cả tiếng động. Thế thì chúng tôi chẩn đoán ra ngay đây là dại. Một khi đã biểu hiện dại nó thành triệu chứng rồi thì nghĩa là virus nó lan tỏa trong hệ thần kinh rồi, nó sẽ tấn công vào trung tâm hô hấp, tuần hoàn và gây trụy tim mạch, ngừng thở. Thường các cháu tử vong trung bình là khoảng 3 ngày kể từ khi bắt đầu có xuất hiện triệu chứng đầu tiên.
Bệnh dại có nguy cơ tử vong cao và không thể chữa khỏi khi bệnh nhân đã phát bệnh.
Theo thống kê trong 3 tháng đầu năm, cả nước có 16 ca tử vong do bệnh dại.
Bệnh truyền từ động vật sang người, chủ yếu qua vết cắn của động vật mắc bệnh. Chó nhà mà con chó vẫn còn thì hãy nhốt chó lại trong vòng 10 ngày để theo dõi. Nếu trong 10 ngày đó con chó vẫn còn sống thì không cần phải tiêm. Nhưng trong 10 ngày đó, trong phạm vi 10 ngày đó con chó chết bất cứ lúc nào thì phải tiêm ngay lập tức. Khi con
Để đề phòng chó dại cắn, điều quan trọng nhất là người dân cần phải tuân thủ quy định khi nuôi chó mèo.
Như tiêm phòng dại cho vật nuôi đầy đủ.
Khi dắt chó mèo ra đường, nơi công cộng.
Cần phải đeo dọ mõm cho vật nuôi.
Hiện nay chưa có thuốc đặc trị để điều trị bệnh dại.
Người dân khi bị chó mèo nghi dại cào cắn.
Cần rửa vết thương bằng xà phòng dưới vòi nước chảy và nhanh chóng tiêm vaccine phòng dại.
Tuyệt đối không điều trị bằng thuốc nam.